Chiều ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng tổ chức họp báo giới thiệu các hoạt động kỷ niệm 30 năm.
Ngày Hội Quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019 và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bộ Quốc phòng xác định 7 nhóm hoạt động trọng tâm: tuyên truyền sâu rộng trong nhân dân, các cơ quan, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tổ chức đợt sinh hoạt chính trị trong lực lượng vũ trang, tổ chức cuộc thi báo chí viết về phẩm chất, hình ảnh bộ đội Cụ Hồ, tổ chức hội nghị báo cáo viên toàn quân.
Dự kiến, lễ kỷ niệm 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 21 tháng 12 tại Hội trường Bộ Quốc phòng.